Trong trường hợp mà khi anh điều tra thì cái người vợ hoặc người chồng bị điều tra ấy, người ta phát hiện ra.
Công việc của anh làm và người ta quay trở lại, người ta đặt vấn đề là thuê lại anh. Anh
Thường cái đấy thì bản thân công ty tôi thì thực ra có một cái nguyên tắc hoạt động cũng tương đối là.
Chặt và đào tạo nhân viên từ cái vấn đề phạm trù đạo đức. Thực ra bản thân khách hàng thôi cũng.
Đã từng dụ dỗ nhân viên là muốn làm riêng cho anh hoặc cho chị. Nhưng trước khi được tuyển chọn vào thì.
Cái vấn đề về đạo đức tôi kiểm tra rất là chặt chẽ. Sau đó là kiểm tra về mặt hiểu biết về pháp luật.
Để làm sao tránh cái trường hợp anh em làm nghề, vì cái nghề thám tử tư này, cái mong manh.
Giữa đúng pháp luật và sai pháp luật nó cực kỳ sát nhau. Chỉ cần nhích một chút thì là đi sang phía.
Khác. Còn nếu mình giữ bình tĩnh lại được thì mình vẫn nằm trong vùng an toàn. Đó là lý của vấn đề. Còn.
Tình thì sao? Bởi vì nếu trong trường hợp mà ông chồng quá vũ phu, ông chồng quá không xứng đáng với.
Người vợ, để người vợ người ta chịu trong một thời gian dài cái sự đau khổ ấy, rồi người ta đi ngoại tình.
Quay trở lại thì người ta đã có lời van xin các anh, đây là cuộc sống của tôi, đừng công bố ra.
Anh có bùi lòng không? Trong nguyên tắc hoạt động của công ty ấy, thì nó có cái điều là cấm kỵ là xử lý.
Theo tình cảm. Và trong Đúng rồi. Tức là rất lý trí đấy. Không duy tình gì hết. Thế thì có hơi đi ngược lại.
Văn hóa người Việt không anh? Bản thân tôi là tôn trọng sự thật, chứ không phải là mình cảm thông.
Cho người khác để mà đẩy người ta đi thêm thêm trên cái vết xe đổ hoặc là trên cái sai lầm đó. Sự thật.
vẫn là thượng phong chứ không trọng số một đúng không
đúng không đúng không đúng không đúng không đúng không đúng không đúng không đúng không
Đối với nhiều bạn trẻ được coi là một cái công việc rất là hứng thú vì nó có nhiều thử thách mà.
Thế nhưng thực chất thì chúng tôi nghĩ là trong cái công việc của anh thì nó gọi là những cái khó khăn. Phải.
Bước qua. Vậy thì điểm lại những cái khó khăn của nghề của anh là gì? Về mặt pháp luật cũng đã là thực ra.
Không cấm nhưng mà không khuyến khích, mà không có cái văn bản hướng dẫn. Nên là để mà mình làm cái gì cho nó.
Đạt hết tối đa trong cái quyền mình được làm ấy thì cũng làm cái đấy là trong cái đấy bị hạn chế. Thì giống như những người.
Khác có thể điều tra giống như về phương diện là công an thì người ta có thể đi xác minh được rất.
Nhiều thứ hoặc người ta liên hệ rất nhiều cơ quan để hỗ trợ cái việc làm ra một cái sự thật nào đó.
Nhưng bản thân ở nghề thám tử thì mình sẽ phải tự mày mò. Và ở Việt Nam thì lại chưa có cái trường nào.
Đào tạo về cái nghề này. Nên là trong quá trình làm nghề thì anh em cái khó khăn là anh em phải sáng tạo. Cũng.
Không có ai chỉ bảo mình là phải làm như thế nào, không có phương thức hay là một cái cách nào.
Như của ai cả, đúng không? Khi anh điều tra được một sự thật, anh sẽ công bố sự thật đó cho thân chủ của anh. Câu chuyện đó là.
Giao dịch hợp đồng dân sự giữa thân chủ với cả cung cấp dịch vụ là bên thám tử tư. Dạ, đúng rồi. Thế nhưng.
Mà ngược lại, cái người mà bị cung cấp thông tin ấy, người ta có quyền kiện các anh nếu người ta có.
Chứng cứ rằng các anh đã công bố thông tin đời tư người ta cho một người khác hay không? Có những.
Khách hàng trong quá trình tôi đang tác nghiệp thì khi mình vừa quay hoặc mình có cái bằng chứng.
Ngoại tình của vợ đồng chí đó, mình chuyển cho khách hàng, khách hàng chuyển ngay trực tiếp tại thời.
Điểm đó luôn. Thì khi mà người vợ cầm máy điện thoại lên xem cái video mình vừa vào nhà nghỉ với nhân.
Tình. Thì sau đó thì hai người mới hoảng loạn lên thì mới biết kể cả chạy xuống dưới để.
Tìm người nào vừa cung cấp thông tin này. Đúng rồi. Đấy, cũng có trường hợp này xảy ra rồi. Thế thì lúc đó thì.
Các bạn chọn cách là mình biến thật nhanh hay là các bạn sẵn sàng đối diện? Có những trường hợp không.
Biết thì là bị động là đối diện. Còn những trường hợp mà manh nha mình quan sát, mình cảm nhận thấy.
Có vấn đề là mình sẽ tự động mình đi trước. Và tôi nghĩ là xung quanh vấn đề này thì về mặt pháp lý.
Cũng còn khá nhiều vấn đề đấy. Cho cái nghề của các bạn cũng là một nghề có khá nhiều rủi ro. Đúng.
Vì khung pháp lý của chúng ta không cấm nhưng cũng không ủng hộ. Hẳn nhiên nó cũng có những lý.
Do của nó. Và nếu chúng ta không làm khéo hay là không vận hành đúng cái ngưỡng cho phép thì có khả.
Năng có khi cũng dẫn đến những cái xâm hại đời tư mà có thể bị kiện. Nên tôi cũng cũng nhân câu.
Chuyện này tôi cũng hiểu thêm được một vài điều về cái thách thức trong cái nghề nghiệp của các anh.
Nếu có thể thì anh có thể kể cho tôi một cái câu chuyện mà anh cho.

Thì tôi có nhận đơn đặt hàng của một khách hàng nữ.
Tức là thời điểm anh mới làm nghề đấy.
Thì muốn kiểm tra xem chồng mình xem có ngoại tình hay không.
Thì khi nhận hợp đồng xong thì chúng tôi cũng tiến hành điều tra.
Thì theo lời kể của chị vợ thì anh ở đây công tác.
Ở Nghệ An đã cách đây 5 năm rồi. Thì.
Thường thì một tháng anh sẽ về thăm vợ con một lần. Vâng.
Thì sau này, sau 5 năm đó thì chị vợ cũng thường xuyên vào thăm thăm chồng.
Và mỗi lần thăm thì chị vợ ở lại khoảng một tuần.
Thì ở tại cái công trường mà chồng đang làm việc.
Thì chị vợ thì cũng không cũng cũng có một chút nghi ngờ gì đó thôi.
Thì cũng có hỏi thăm đồng nghiệp cũng như cơ quan.
Thì mọi người nói là anh chồng không có gì cả.
Thì sau một năm như thế.
Thì người vợ mới đến tìm chính xác.
mới nói là tôi không có gì cả
Tôi cần biết sự thật.
Bởi vì cái cảm giác hay cái linh cảm người phụ nữ.
Tôi thấy có gì không ổn.
Thì chúng tôi bắt đầu tiến hành điều tra xác minh.
Thì khi vào xác minh điều tra thì mới biết sự thật là.
Cái người chồng của khách hàng đã lấy vợ.
Và có con cũng như có nhà.
Gần cơ quan làm việc rồi. Ừ.
Cái người vợ hai đó.
Lại là con của bạn.
Rất thân trong thời đại học của chính anh ta.
Cách đó vài năm thì anh ta gọi là bạn bè.
Nhưng mà hiện tại bây giờ gọi là bố vợ với con rể.
Thế lấy một người bằng tuổi cháu mình.
Nôm na như vậy đúng không?
Thế và cái gia đình của cái cô vợ hai kia đồng thuận chị ạ?
Gia đình bên nhà vợ thì cũng không đồng ý lắm.
Nhưng khi phát hiện ra.
Thì cô vợ hai kia là bầu là 5 tháng rồi.
Không xử lý được.
Nên vào cái tình thế là bắt buộc.
phải đồng ý
Và thế sau đó thì kết quả điều tra dẫn đến điều gì ạ?
Thì sau khi mà tôi.
Chứng minh cho khách hàng.
Là cái việc mà anh ta cũng có bồ bịch.
Và hiện tại là vấn đề nó đang nằm rất xa so với những gì suy đoán.

tính toán bắt đầu
Khi mà gạo nó nấu thành cơm rồi.
Thì cực kỳ khó giải quyết.
Về tâm lý của khách hàng hiện tại là.
Cực kỳ sốc.
Mà không chấp nhận cái việc này.
Nhưng bản thân tôi tính là.
Tôi tư vấn là.
Thì cái sự thật nào nó.
Gạo nấu thành cơm rồi.
Không thể làm ngược lại được.
Không thể cứu vãn được.
Thì mình phải chấp nhận.
Và làm đi theo nó.
Nhưng ngược lại.
Mình vẫn còn chồng.
Mà con mình vẫn có bố.
Cái mục tiêu và cái mấu chốt của tôi.
Thông thường là.
Quan tâm về tương lai con cái.
Vẫn là nhiều hơn.
Nhưng mà rõ ràng.
Anh ta vi phạm pháp luật rồi.
Pháp luật quy định một vợ một chồng.
Cô vợ kia đòi hỏi là đúng.
Bởi vì đấy là luật.
Nếu mà nói pháp luật thì đúng là sai.
Nhưng tôi sẽ dựa trên cái tình người.
Thì tôi sẽ tư vấn cho khách hàng là.
Cách xử lý làm sao nó có tình hơn.
Quan trọng quyết định vẫn là của họ mà, đúng không?
Cảm ơn anh.
Hôm nay có một khoảng thời gian.
Anh em ngồi chia sẻ.
Tôi được thỏa mãn cái sự tò mò của mình.
Về một cái nghề mà tôi cũng thấy thú vị.
Từ thời niên thiếu đến giờ.
Thú vị thôi, nhưng mà càng lớn tôi càng hiểu.
Rằng là nó là một cái nghề rất nhiều.
Những cái thử thách.
Và đặc biệt đến hôm nay tôi hiểu rằng.
Những cái thử thách lớn nhất lại là liên quan đến pháp lý.
Và tình người.
Cái cán cân nào.
Bên nào sẽ được coi trọng hơn?
Các anh luôn luôn phải cân não trong chuyện này.
Dẫu sao thì chúng tôi vẫn tin rằng là.
Cái lương tâm nghề nghiệp.
Và cái tình người.
Sẽ giúp các anh có được những cái cách xử trí.
Thật là minh mẫn.
Và đem lại những kết quả tốt đẹp cho xã hội của chúng ta.
Hiện trạng ngoại tình trong xã hội vẫn là phổ biến.
Và chúng ta cũng hiểu rằng đây là một cái hiện trạng tất yếu.
Trong một xã hội đang phát triển như thế này.
Cái hiện trạng này thông qua câu chuyện của anh ấy.
Thì càng làm chúng ta phải suy nghĩ nhiều hơn.
Về cách chúng ta đang sống với nhau hiện nay.
Trong một xã hội đương đại.
Cảm ơn, chúc sức khỏe anh. Dạ vâng. Xin chào anh.
xin chào anh